Năm 2016, từ nguồn vốn của chương trình 135, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã xây dựng mô hình trồng mới 15 hectare cây san nhân tím dưới tán rừng tại xã Nậm Lạnh.
Sau hơn 3 năm trồng thì cây sa nhân tím tỏ ra khá phù hợp với thổ nhưỡng, khí hậu ở nơi đây, phát triển xanh tốt và ra nhiều quả.
Tuy nhiên, việc giúp nhân dân tìm đầu ra để ổn định cho cây sa nhân thì vẫn đang là bài toán đối với cấp ủy và chính quyền địa phương.
Để tìm đầu ra cho sản phẩm, huyện Sốp Cộp đang chỉ đạo các cơ quan chức năng rà soát quy hoạch, mở rộng quy mô trồng sa nhân tím.
Tạo ra quy mô sản phẩm đủ lớn để thu hút các doanh nghiệp, thương nhân đến thu mua, đồng thời xây dựng chuỗi liên kết trồng và tiêu thụ sản phẩm này.
Toàn huyện Sốp Cộp có trên 70 hectare rừng, chiếm khoảng 1 phần 2 diện tích tự nhiên.
Việc phát triển cây dược liệu dưới tán rừng, trong đó có cây sa nhân tím, sẽ giải quyết thêm được nhiều việc làm cho người dân.
Vì vậy cần có giải pháp để tạo đầu ra ổn định cho các loại cây này, góp phần vào việc bảo vệ rừng và phát triển rừng bền vững.